Để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng trong đường dây buôn bán ma túy này thường sử dụng các địa điểm, khu vực ít được chú ý, không có người qua lại trông coi để lắp đặt camera quan sát theo dõi và sử dụng làm địa điểm thực hiện giao dịch mua bán ma túy.
Việc mua ma túy giữa người mua, người giao hàng không biết mặt nhau, chỉ giao dịch mua bán qua điện thoại.
Mọi giao dịch mua bán đều được các đối tượng cầm đầu giúp sức quan sát qua camera kín được lắp đặt từ trước.
Quá trình giao dịch, các đối tượng đều liên lạc với nhau bằng sim giác hoặc các ứng dụng Zalo, Viber, Telegram.
Ngoài việc bán ma túy cho các đối tượng nghiện sử dụng, các đối tượng này còn bán ma túy theo phân, chỉ cho nhiều đối tượng khác về chia nhỏ để bán lẻ cho các đối tượng nghiện ở địa phương.
Lực lượng công an đã đồng loạt ra quân bắt, khám xét 20 điểm mua bán ma túy, bắt giữ 18 đối tượng, thu giữ hơn 100 gam heroin, hơn 200 viên ma túy tổng hợp.
8,3 triệu đồng và nhiều tang vật, tài liệu khác có liên quan.
Lợi nhuận từ buôn bán ma túy là cực kỳ cao, gọi là siêu lợi nhuận. Cho nên là có một xu hướng mang tính phổ biến là các đối tượng, đặc biệt đối tượng trẻ chưa có sự trải nghiệm nhiều thì đều tìm cách lôi kéo những người khác đồng trang lứa hoặc những người đã nghiện ma túy vào cái đường dây buôn bán ma túy của mình để đem lại lợi nhuận cao nhất.
Vì vậy họ không từ bất cứ thủ đoạn nào.
Để cho những cái người mà tiếp theo của mình, tức là trong đường dây của mình, càng nhiều càng tốt, đem lại lợi nhuận càng nhiều càng tốt, và nhiều người nghiện thì lại càng đẻ ra nhiều lợi nhuận hơn.
Bởi vì đấy là những người vừa buôn bán ma túy nhưng đồng thời cũng cần tiền để thỏa mãn cơn nghiện của mình.
Cũng tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Triệu Sơn đã đấu tranh bắt giữ 5 đối tượng gồm Lê Thúc Đạo sinh năm 1986, Lê Ngọc Trọng sinh năm 1998.
Vũ Hồng Sơn sinh năm 1992, Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1981 và Cao Thắng sinh năm 1969.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của 5 đối tượng này, lực lượng công an đã thu giữ 2 viên ma túy tổng hợp hồng phiến, 28 gói ma túy đá và heroin có trọng lượng gần 70 gram cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy có thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Cầm đầu đường dây này là Cao Thắng.
Một đối tượng cộng cán đã có 6 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Để vận chuyển ma túy từ Hà Nội vào Thanh Hóa tiêu thụ, các đối tượng thường không giao dịch trực tiếp mà sử dụng dịch vụ chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng và dịch vụ vận tải xe khách với lý do gửi đồ cá nhân.
Sau đó giấu ma túy vào những thùng quần áo cũ, gửi xe ô tô về Thanh Hóa, cho Lê Thúc Đạo mang đi bán lẻ tại các nhà nghỉ, khách sạn, quán karaoke trên địa bàn huyện Triệu Sơn.
Và vì vậy trong trường hợp này chúng ta thấy rằng là đối tượng dù rất ít tuổi nhưng cũng không từ thủ đoạn nào.
Và đối tượng ấy tìm đến những mà thành phần có tương đồng sở thích với mình và cùng lứa tuổi với mình để dễ thuyết phục, dễ lôi kéo, dễ dụ dỗ, và đồng thời cũng để đáp ứng nguyện, gọi là đáp ứng được cái nhu cầu để mà thỏa mãn cái cơn nghiện của các cái đối tượng mà mình đang lôi kéo.
Vậy cho nên là cái đường dây ấy nó có xu hướng ngày càng càng mở rộng. Và đối tượng.
Thì phần lớn là những đối tượng cùng trang lứa, lứa tuổi trẻ.
Đây cũng là một quy luật mang tính phổ biến.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Phúc Toàn, sinh năm 1983, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, lực lượng công an thành phố Châu Đốc phát hiện Nguyễn Phúc Toàn điều khiển xe ô tô có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu Toàn dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe có vận chuyển 51,74 kg lá hoa quả.
Cành, cần sa khô. Toàn khai nhận.
Thông qua giới thiệu, Toàn quen biết người tên Bảy.
Sau đó, Bảy điện thoại kêu Toàn vận chuyển cần sa từ An Giang đến thành phố Hồ Chí Minh bán lại, Bảy sẽ trả công.
Toàn đã thực hiện 5 lần vận chuyển khoảng 160 kg cần sa cho Bảy từ huyện Tịnh Biên và thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đến thành phố Hồ Chí Minh để bán lại cho người khác.
Toàn được trả 33 triệu đồng tiền công.
Ngoài 5 lần vận chuyển cần sa trên, Toàn khai còn được Bảy thuê khoảng 16 lần đi.
Tịnh Biên và Châu Đốc nhận cần sa nhưng không nhận được.
Toàn được Bảy trả công 77 triệu đồng.
Toàn bị tuyên phạt 16 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy và buộc bị cáo nộp lại số tiền thu lợi bất chính để sung công quỹ nhà nước.
Phòng chống ma túy từ cơ sở và tập trung vào nhóm đối tượng có hành vi nguy cơ cao.